Miễn dịch do lây nhiễm tự nhiên hoặc tiêm chủng là yếu tố quan trọng nhất trong nỗ lực kiểm soát COVID-19 hiện nay.
Đây cũng là yếu tố giải thích lý do một số quốc gia áp đặt hạn chế nghiêm ngặt lại bị chủng phụ của Omicron tấn công nặng nề hơn.
Theo CNA, ngay khi các ca nhiễm virus SARS-CoV-2 bắt đầu có xu hướng suy giảm sau đỉnh dịch hồi tháng 1.
Số ca mắc trên toàn thế giới lại tiếp tục gia tăng.
Nguyên nhân gây ra đợt dịch mới nhất này là do sự xuất hiện của BA.2, chủng phụ dễ lây lan hơn của biến thể Omicron.
Tại Anh, việc giao tiếp xã hội ngày càng tăng và hiệu quả của vaccine suy giảm đang thúc đẩy làn sóng lây nhiễm gia tăng.
Song biến thể mới đang ảnh hưởng nặng nề hơn ở những nơi áp đặt hạn chế nghiêm ngặt.
Tại các khu vực trước đây từng ghi nhận rất ít ca mắc như New Zealand, Hồng Kông, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Tỷ lệ mắc bệnh đang vượt xa nhiều nước châu Âu trong giai đoạn tồi tệ nhất.
Những nước này có xu hướng áp dụng chiến lược không Covid, bao gồm kiểm soát biên giới chặt chẽ.
Và các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt trong nước để hạn chế lây nhiễm.
Trước COVID-19, các biện pháp kiểm soát dịch bệnh này, dù trong phạm vi quốc gia hay biên giới của quốc gia đó.
Hiếm khi ngăn được dịch bệnh lây lan trong thời gian dài.
Thông thường, những biện pháp như phong tỏa, cách ly chỉ có thể làm chậm tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Song không thể phủ nhận những biện pháp này có thể làm phẳng đường cong của dịch bệnh.
Giảm bớt áp lực cho các dịch vụ y tế cho đến khi tìm ra các phương pháp điều trị thích hợp và đảm bảo độ bao phủ vaccine.
Ở những người chưa được tiêm chủng, lây nhiễm tự nhiên chỉ có ở mức độ bảo vệ nhất định.
Trong khi các ca lây nhiễm đột phá, các trường hợp đã tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng vẫn mắc COVID-19 sẽ tạo khả năng miễn dịch ở mức cao hơn.
Dù thực tế là cả Hồng Kông, Trung Quốc và New Zealand đều đang phải hứng chịu làn sóng lây nhiễm gia tăng mạnh mẽ trong thời gian gần đây.
Tác động đến sức khỏe cộng đồng ở hai nơi lại có sự khác biệt đáng kể.
New Zealand, quốc gia có tỷ lệ bao phủ vaccine cao, đang trải qua sóng dịch với ít ca tử vong hơn.
Trái lại, Hồng Kông đã ghi nhận nhiều ca tử vong hơn với tỷ lệ tử vong trên 1 triệu dân trong 4 tuần tính đến ngày 18 tháng 3, cao gấp 38 lần New Zealand.
Sự khác biệt này là do chiến dịch tiêm chủng ở hai khu vực hoàn toàn khác nhau.
Tại Hồng Kông, tỷ lệ tiêm mũi thứ hai và mũi tăng cường thấp hơn nhiều so với New Zealand, đặc.
Biệt là ở nhóm người cao tuổi dễ bị tổn thương.